thưa quý vị vào ngày hôm nay ngày hai mươi tháng chín
Chính phủ ban hành nghị quyết về mua vaccine phòng covid mười chín Abdalla.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
Cùng với đó, Bộ Y tế đồng ý để các tỉnh thành phố tự quyết định.
Việc rút ngắn khoảng cách hai mũi vaccine AstraZeneca.
Song phải dựa trên khuyến cáo của WHO, nhà sản xuất.
Bản tin dịch COVID-19 vào ngày 20 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết.
Có 8.681 ca mắc mới, thấp hơn ngày hôm qua gần 1.360 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 5.171 ca.
Tiếp sau là Bình Dương với 1.410 ca.
Tại Hà Nội từ 12 h cho đến 18 h ngày 20 tháng 9.
Hà Nội ghi nhận 3 ca covid mười chín tại khu cách ly.
Trong ngày có 6.821 bệnh nhân khỏi bệnh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có hơn 41 ca f đang được điều trị.
Trong đó hơn 3.500 trẻ em dưới 16 tuổi, gần 2.400 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Và 24 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Số ca tử vong do covid mười chín trong ngày mười chín tháng 9 là 163 trường hợp.
Giảm gần một nửa so với thời điểm ngày 22 tháng.
Thời điểm bắt đầu thực hiện chỉ thị 11 của Ủy ban nhân dân.
Hiện nay, tp hcm đang tiếp tục triển khai gói an sinh xã hội thứ ba.
Cho người dân gặp khó khăn do dịch covid mười chín đang có mặt trên địa bàn thành phố.
Với số người dự kiến được hỗ trợ trên địa bàn thành phố khoảng 7,4 triệu người.
Mỗi người là 1 triệu đồng, dự kiến là khoảng gần 7.400 tỷ đồng.
Tại hội nghị thông tin báo chí do Thành ủy UBND tp Hà Nội tổ chức vào chiều nay ngày 20 tháng 9.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Kể từ 6 giờ sáng ngày 21 tháng 9, thành phố sẽ điều chỉnh và nới lỏng một số hoạt động.
Nhưng ưu tiên hàng đầu vẫn là công tác đảm bảo sức khỏe cho nhân dân và an toàn cho thủ đô.
Về một số nguyên tắc chính sẽ áp dụng, theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Thành phố sẽ không áp dụng phân ba.
Như hiện nay và cũng không áp dụng cấp giấy đi đường cho các cá nhân tổ chức trên địa bàn thành phố.
Hà Nội sẽ tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin để giám sát di biến động của người dân.
Thành phố sẽ duy trì phong tỏa hẹp, quản lý chặt và ứng dụng công nghệ thông tin.
Để đẩy nhanh quá trình truy vết khi có f phát sinh trên địa bàn thành phố.
Điều chỉnh hoạt động khu vực ổ dịch, khu vực nguy cơ cao và phong tỏa một cách linh hoạt.
Cũng như điều chỉnh các hoạt động trên địa bàn thành phố một cách linh hoạt.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang có quy mô giao dịch trên 200 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Và các phòng nghiệp vụ triệt phá thành công.
Cụ thể vào hồi 20 h 30 phút ngày 19 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ đồng loạt đột kích và tiến hành bắt giữ 14 đối tượng.
Thu giữ bốn xe ô tô các loại, 24 điện thoại di động, 3 usb lưu trữ dữ liệu giao dịch của các tài khoản cá độ bóng đá.
Đồng thời tiến hành phong tỏa nhiều tài khoản khác.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định lượng tiền mà các đối tượng giao dịch từ ngày 1 tháng 7 cho đến nay.
Ước tính khoảng trên 200 tỷ đồng.
Các đối tượng đăng ký sử dụng tài khoản truy cập vào máy chủ thông qua website bongda88com.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản có cấp độ nhỏ hơn và giao cho các con bạc trực tiếp tham gia cá cược.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã tạm giữ hình sự 14 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Thưa quý vị, trong chiều nay ngày 20 tháng 9, Công an thành phố Đà Nẵng cùng với các lực lượng liên quan khẩn trương triển khai các biện pháp.
Cứu nạn cứu hộ xe bồn chở 20 tấn ga bị lật tại cầu vượt Hòa Cầm, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Tai nạn xảy ra không gây thiệt hại về người.
Nhưng việc giải cứu xe bồn gặp nhiều khó khăn nguy hiểm.
Ngoài việc sử dụng xe cẩu chuyên dụng để cứu nạn xe thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải túc trực phun nước và bột phong để hạn chế việc phát sinh nguồn nhiệt.
Hàng chục lượt xe chữa cháy của công an tất cả các quận huyện được huy động để tiếp nước.
Xe cẩu chuyên dụng đã được điều đến hiện trường, nhiều lốp xe ô tô cũng được huy động để làm tấm đệm cho khi cầu xe.
Theo ban chỉ huy cứu nạn, trên xe bồn đang có ga và nguy cơ cháy nổ là rất cao.
Dân cư trong vòng bán kính 100 m dự kiến được thông báo sẵn sàng di chuyển khỏi nhà để phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Hiện công tác cứu nạn cứu hộ vẫn đang được triển khai.
Liên tiếp xuất hiện các ca F trên địa bàn xã vùng cao Trà Phong, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Công an huyện Trà Bồng hiện đang siết chặt kiểm soát người ra vào xã Trà Phong để ngăn chặn mọi nguồn lây nhiễm.
Khẩn trương khoanh vùng dập dịch nơi bà con đồng bào thiểu số dân tộc Co sinh sống.
Chốt kiểm soát y tế được đặt ngay vị trí cửa ngõ ra vào xã Trà Phong.
Tất cả người và phương tiện qua lại đều được kiểm soát chặt chẽ.
Ai có đủ giấy tờ theo yêu cầu mới được qua chốt.
Khi có người ra vào chốt thì phải chào hỏi.
Thứ hai, hỏi lý do họ đến, nơi họ xuất phát và địa điểm họ đến.
Thứ ba là hỏi các giấy tờ tùy thân và các giấy tờ khác như giấy đi đường, giấy ra viện hoặc các giấy tờ mà theo quy định tại của tỉnh, của huyện đã đặt ra.
Ủy ban nhân dân huyện Trà Bồng cũng đã ra quyết định phong tỏa 14 ngày đối với 3 thôn ở xã Trà Phong là thôn Trà Niêu, Trà Nga và Gò Rô, gồm 814 hộ dân với hơn 3.260 người. Lực lượng công an tăng cường các biện pháp giám sát, kiểm soát và đảm bảo an sinh cho người.
hực lượng công an tăng cường các biện pháp giám sát

Sẽ tăng cường công tác tuyên truyền.
Để người dân tự giác.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Hai là phát động phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Như động viên nhân dân tích cực phát hiện.
Tố giác các hành vi vi phạm pháp luật.
Và rà soát tuyên truyền.
Yêu cầu các chủ.
Cơ sở photocopy.
Cam kết và chấp hành nghiêm các quy định pháp luật.
Không làm giả các tài liệu.
Cơ quan tổ chức.
Tiếp theo là lực lượng công an.
Tại các chốt kiểm soát.
Trên địa bàn tỉnh.
Phải tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Cái việc kiểm soát người ra vào.
Hiện tại Hải Dương đang duy trì hoạt động.
Của 28 chốt kiểm soát cấp tỉnh.
mười chín chốt kiểm soát cấp huyện
Và 109 chốt cấp xã.
Nhờ đó, tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Thời gian qua đã được kiểm soát.
Hơn 20 ngày qua, Hải Dương không phát hiện ca nhiễm mới.
Trong cộng đồng.
Chuyển sang tin tức về an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Có quy mô giao dịch trên 200 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Và các phòng nghiệp vụ triệt phá thành công.
Cụ thể vào hồi 20 h 30 phút.
ngày mười chín tháng chín
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ.
Đồng loạt đột kích và tiến hành bắt giữ.
Bốn đối tượng, thu giữ 4 xe ô tô các loại.
bốn điện thoại di động, ba usb.
Lưu trữ dữ liệu giao dịch.
Của các tài khoản cá độ bóng đá.
Đồng thời tiến hành phong tỏa nhiều tài khoản khác.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định.
Lượng tiền mà các đối tượng giao dịch.
Từ ngày 1 tháng 7 cho đến nay.
Ước tính là khoảng trên 200 tỷ đồng.
Các đối tượng đăng ký sử dụng tài khoản.
Truy cập vào máy chủ thông qua website.
Sau đó chia thành nhiều tài khoản có cấp độ nhỏ hơn.
Và giao cho các con bạc trực tiếp.
Tham gia cá cược.
Kết thúc trận bóng, trang mạng sẽ thông báo.
Việc thắng thua và tổng hợp số điểm.
Thắng tương ứng với số tiền.
Sau đó người chơi sẽ trực tiếp thanh toán với nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Đã tạm giữ hình sự 14 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Một ổ nhóm tín dụng đen.
Chuyên cho vay lãi nặng.
Vừa bị công an huyện Gia Lâm phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội triệt phá.
Cơ quan công an xác định các đối tượng.
Trong ổ nhóm này đều là những đối tượng.
Cộng cán và rất manh động.
Các đối tượng này thì sẵn sàng xiết nợ.
Bằng cách đe dọa và khủng bố tinh thần.
Hoặc là dùng chất bẩn ném vào nhà bị hại.
Nếu chậm trả nợ.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây.
Của phóng viên antv.
Đối tượng Lê Xuân Chiên.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín
Hiện đang sinh sống.
Tại Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Là người cầm đầu ổ nhóm.
Chuyên cho vay lãi nặng trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bằng hình thức bốc bắt họ.
tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
Một người dân trên địa bàn quận Long Biên.
Đã nhiều lần vay tiền của Chiên.
Với tổng số tiền là 500 triệu đồng.
Nhưng Chiên đã cắt lãi.
năm mươi bảy triệu đồng
và đã cắt lãi

Và chỉ chuyển cho người này.

Với cách thức tương tự, tháng 7 vừa qua.
Chiên tiếp tục giới thiệu đàn em.
Cho vay 500 triệu nữa.
Do không có tiền trả nợ khi đến hạn.
Bị hại đã bị Chiên cùng đàn em.
Nhắn tin đe dọa, ném chất bẩn vào nhà.
Mục đích ném này làm gì?
Cái sự ép là người ta.
Về trả tiền.
Gây sức ép cho người vay.
Và gia đình người vay.
Để gia đình người vay.
Người vay phải.
Trả tiền cho mình gì? Vâng.
Đây là những hung khí.
Mà cơ quan công an đã thu giữ được.
Tại nhà Lê Xuân Chiên.
Ngoài súng tự chế còn có dao, kiếm.
Bình xịt hơi cay và nhiều tài liệu khác.
Chứng minh các hành vi phạm tội.
Của nhóm đối tượng này.
Khi các bị hại chậm trả nợ.
Các đối tượng này đã gây ra nhiều vụ đe dọa.
Khủng bố tinh thần cả với người thân.
Của các bị hại.
Bằng các thủ đoạn như ném chất bẩn.
Như dầu luyên, mắm tôm trộn với sơn vào nhà.
Tập kết những các cái hung khí, vũ khí này.
Chủ yếu là để.
Đi để hoạt động.
Mang cái tính.
Chất là cái ổ nhóm.
Nó manh động, nó bạo lực.
Để ép buộc người dân.
Phải trả nợ cho băng ổ nhóm này.
Các đối tượng đã.
Quy tụ những cái đối tượng.
Tiền án tiền sự ở trong địa bàn.
Cũng như tỉnh ngoài.
Và cho mọi người vay.
Với cái lãi suất.
Cho đến 10.000 1 triệu một ngày.
Thế và khi mà người bị hại không trả đủ.
Hoặc trả chậm.
Là các đối tượng đã có những cái hành vi.
Để mà đe dọa đổ chất bẩn chất thải.
Rồi đặt vòng hoa tang.
Biết cáo khó gán ở cửa nhà.
Rồi là cao hơn nữa là có những cái hành vi.
Đe dọa giết.
Hiện cơ quan điều tra đã triệu tập.
Khám xét nơi ở của 6 đối tượng trong ổ nhóm này.
Và đang tập trung làm rõ các hành vi phạm pháp.
Củng cố hồ sơ tài liệu.
Để truy tố trước pháp luật.
Theo thống kê của Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Số ca tử vong do Covid-19.
Trong ngày 19 tháng 9 là 163 trường hợp.
Giảm gần một nửa.
So với trước thời điểm ngày 22 tháng 8.
Thời điểm bắt đầu thực hiện chỉ thị 11.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sau gần một tháng.
Thực hiện các biện pháp tăng cường giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 11 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Những ngày vừa qua, số ca tử vong.
Do Covid-19 liên tục có chiều hướng đi xuống.
trong ngày mười chín tháng chín
Có 163 trường hợp tử vong.
Giảm gần một nửa.
So với một tháng trước đó.
Hiện thành phố có hơn 41.000 ca F0.
Đang được điều trị.
Trong đó có hơn 3.500 trẻ em dưới 16 tuổi.
Gần 2.400 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Và 24 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Hiện nay, Thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục triển khai.
Gói an sinh xã hội thứ ba.
Cho người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Đang có mặt trên địa bàn thành phố.
Với số người dự kiến được hỗ trợ.
Trên địa bàn thành phố khoảng 7,4 triệu người.
Mỗi người 1 triệu đồng.
Dự kiến gần 7.400 tỷ đồng.
Sở Công Thương.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép
Shipper được đăng ký.
Hoạt động liên quận.
Do điều kiện cần là đội ngũ này.
Phải có giấy xét nghiệm âm tính trước khi hành nghề.
Đã dẫn đến việc các điểm lấy mẫu.
Miễn phí trở nên quá tải.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong sáng nay ngày 20 tháng 9.
Tại điểm lấy mẫu xét nghiệm miễn phí.
Trên đường Phan Văn Trị, quận Gò Vấp.
Thành phố Hồ Chí Minh, đội ngũ shipper.
Xếp hàng dài để tới lượt.
Trước đây, việc triển khai chỉ diễn ra trong khoảng 2 tiếng.
Nhưng từ khi Sở Công Thương thành phố.
Cho phép hơn 82 shipper được phép hoạt động liên quận.
Và không giới hạn, phân vùng lấy mẫu.
Nên lượng người cần chứng nhận âm tính.
Đã tăng đột biến, kéo dài thời gian.
Lấy mẫu đến trưa cùng ngày. Là em chờ từ sáng giờ nó dọn dẹn là 3 tiếng đồng hồ rồi. Nhưng mà chỗ nào cũng kêu chờ lấy.
Giấy xong rồi đầu ngồi chờ nửa tiếng cái người ta lại không có test cho shipper tụi em nữa. Thì giờ chỉ mong sao mà có cách giải quyết cho shipper tụi em, ví dụ như tụi em bữa nay không test thì bắt buộc ngày mốt mới test lận, hoặc là ngày mai có chỗ test nhưng mà nguyên quận Gò Vấp chỉ có một điểm test thôi.
Là nó bu xếp hàng khoảng 2 cây số.
Thì không thể nào shipper mà chờ.
Mà như vậy nó rất là nguy hiểm.
Nguy cơ lây lan cũng nhiều.
Xét nghiệm cho các đội ngũ shipper trên địa bàn của quận.
Cũng như những shipper mà có nhu cầu.
Đang đi ngang qua khu vực này.
Mà cần xét nghiệm.
Phường vẫn phải tổ chức xét nghiệm cho các đội ngũ này.
Hiện tại với lượng shipper tăng lên gấp 5 lần.
So với trước ngày 16 tháng 9.
đã khiến nguồn nhân lực công tác tổ chức của ngành y tế tại tp hcm.
Tại các điểm hỗ trợ lấy mẫu cấp chứng nhận âm tính miễn phí.
Gặp nhiều khó khăn.

tức là lúc sáng mai là dự diễn hết giấy rồi hả
Đúng rồi, tất cả các điểm đều hết giấy.
Giờ chỉ tập trung qua hướng bên này thôi.
Quang Trung cũng hết, Nguyễn Văn Lượng cũng hết.
Thống Nhất cũng hết luôn.
Thì số lượng đăng ký nó tăng lên tới 82.160 shipper đăng ký hoạt động trong ngày hôm nay.
Và chính vì vậy thì về phía Sở Công Thương.
Chúng tôi cũng đã có cái thông tin chính thức.
Đề nghị với Sở Y tế hỗ trợ.
Là tính toán để mà bổ sung cái nguồn lực rồi phân bổ.
Để mà thực hiện cái công tác xét nghiệm này cho nó đảm bảo.
Thì chúng tôi đăng ký là cái mức là khoảng 90.000 shipper sẽ hoạt động.
Những ngày qua, lực lượng shipper đã thực hiện gần 543.500 đơn hàng.
Tăng gấp đôi so với trước.
Các shipper khi giao hàng phải có bản tên bằng thẻ cứng, kèm hình.
Nhận diện bằng QR code.
Đeo băng tay nền xanh đậm in chữ shipper màu trắng.
Kích thước ống đeo cao 20 cm.
Xét nghiệm âm tính ncov.
Đội ngũ này đang được tạo nhiều điều kiện để hoạt động.
Miễn phí xét nghiệm covid mười chín đến ngày 30 tháng 9.
Để người dân yên tâm ở nhà.
Tuân thủ công tác phòng chống dịch của thành phố.
Thưa quý vị, hơn 2 tháng qua.
Toàn tỉnh Đồng Nai thực hiện quyết liệt.
Siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Tập trung toàn lực để dập dịch.
Ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Tuy nhiên, bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay.
Ngày 20 tháng 9.
Đồng Nai đã tăng cường kiểm soát việc tham gia lưu thông.
Di chuyển giữa các vùng trong trạng thái bình thường mới.

Trục đường giao thông chính.
Quốc lộ 1 đoạn qua cầu Đồng Nai.
Các lực lượng chức năng vẫn tiến hành.
Các bước kiểm tra kiểm soát theo quy định.
Riêng những trường hợp chưa cài đặt.
Ứng dụng quản lý di chuyển nội địa.
do Bộ Công an phát hành để khai báo.
Quét mã QR hoặc ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Thì được cán bộ chiến sĩ tại chốt.
Hướng dẫn cài đặt tại chỗ.
Trong ngày 20 thì tôi có đi qua.
Khu vực địa bàn Đồng Nai.
Công tác kiểm tra.
Thứ nhất là rất là kỹ, thứ hai là rất là nhanh.
Gọn lẹ. Mình cũng nên chuẩn bị.
Từ trước thì qua chỉ cần qua.
Mấy anh quét cái là đi ngay, không mất thời gian.
Cái lượng xe vẫn lưu.
Lượng là vẫn lưu thông bình thường.
Những ngày trước ngày.
20 thì chúng tôi việc kiểm tra.
Những phương tiện có luồng xanh này.
Chúng tôi kiểm tra để nhanh nhất.
Để tạo điều kiện cho các phương tiện.
Vận chuyển hàng hóa nhanh.
Và hướng dẫn người dân sử dụng.
Cài đặt cái mã là.
VNeID do Bộ Công an phát hành.
Để thuận tiện cho việc kiểm soát.
Theo đó, Ủy ban nhân dân.
Quyện thị thành phố cấp và quản lý.
Việc cấp giấy đi đường.
Cho người có nhu cầu cấp thiết.
Đi đến các huyện thành phố vùng xanh trong tỉnh.
Hoặc đi đến huyện thành phố vùng đỏ cam vàng trong tỉnh.
Thì không được trở lại vùng xanh.
Cho đến khi huyện thành phố đó trở thành vùng xanh.
Đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch Covid 19.
Đối với công chức viên chức.
Người lao động làm việc.
Tại các cơ quan đơn vị nhà nước.
Các tổ chức chính trị, tổ chức chính trị xã hội.
Đơn vị sự nghiệp trên địa bàn cấp huyện.
Mà nơi làm việc và nơi ở khác xã.
Khác huyện do thủ trưởng đơn vị cấp giấy đi đường, đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch Covid-19.

Tỉnh Đồng Nai đến ngày hôm nay tuy là đã là ngày 20 tháng 9 nhưng mà công an phường vẫn thực hiện tuần tra kiểm soát người ra vào chặt chẽ để đảm bảo cho công tác phòng chống dịch trên địa.
Hiện công tác kiểm tra kiểm soát.
Người ra vào các phường nội ô thành phố Biên Hòa.
Vẫn thực hiện nghiêm theo quy định.
Người ra vào các chốt.
Tham gia lưu thông trên các tuyến đường.
Cần cài đặt sử dụng ứng dụng quản lý di chuyển nội địa.
Quét mã QR tại các chốt kiểm soát.
Và cài đặt sử dụng ứng dụng.
Sổ sức khỏe điện tử.
Để chứng minh đã được tiêm vaccine.
chiều hai mươi tháng chín
9, Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ đối tượng Huỳnh Chí Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Ngụ tại quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và chống người thi hành công vụ.
Trước đó, chiều ngày 19 tháng 9.
Tổ tuần tra công an phường 13 quận 6.
Phát hiện đối tượng Huỳnh Chí Dũng.
chạy xe máy biển số năm mươi chín m một mười chín nghìn một trăm tám mươi tám
Có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra theo quy định.
Lúc này đối tượng Dũng không chịu hợp tác.
Và bất ngờ lấy dao từ trong người ra.
Tấn công hai cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Sau khi gây thương tích đối với thiếu tá Hải.
Cảnh sát khu vực và bảo vệ dân phố tên Hùng.
Đối tượng Dũng bỏ chạy thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Kiểm tra trên người đối tượng Dũng.
Công an phát hiện thu giữ hai gói ni lông.
Nghi chứa ma túy đá, ba gói ni lông.
Nghi chứa heroin và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dũng.
Bước đầu khai nhận hành vi chống người thi hành công vụ.
Và tàn trự trái phép chất ma túy.
Đối tượng Dũng có hai tiền án về tội trộm cắp.
Và cướp giật tài sản.
Về phía hai cán bộ bị đối tượng Dũng tấn công.
Rất may thương tích không quá nghiêm trọng.
Nên thiếu tá Trần Thiện Hải và bảo vệ dân phố Đỗ Minh Hùng.
Vẫn tiếp tục tham gia công tác bình thường.
Công an quận 6 đang tiếp tục điều tra.
Xử lý vụ việc và đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Đang tạm giữ đối tượng Trần Đình Trung.
Sinh năm 1982, trú tại thôn 2.
Xã Tân Phúc, huyện Hàm Tân của tỉnh Bình Thuận.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, tối ngày 19 tháng 9.
phùng bá hoàng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Cùng với nhóm bạn tổ chức ăn nhậu và hát karaoke.
Tại nhà Nguyễn Văn Âu.
Sinh năm 2004 tại xã Tân Phúc, huyện Hàm Tân.
Đến khoảng 22 h 30 phút.
Trần Đình Trung là hàng xóm.
Đã qua nhắc nhở do tiếng ồn karaoke.
Và cả hai xảy ra mâu thuẫn.
Trung dùng cây sắt đánh vào người của anh Hoàng.
Dẫn đến Hoàng bị thương ở vùng cổ và ngực.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Hàm Tân.
Nhưng tử vong sau đó.
Sau khi nhận được tin báo.
Công an huyện Hàm Tân đã phối hợp.
Với các đơn vị chức năng công an tỉnh.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Thu giữ vật chứng.
Đồng thời bàn giao toàn bộ hồ sơ ban đầu.
Tăng vật và đối tượng gây án.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Thụ lý theo thẩm quyền.